Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh, Bộ Y tế đã quyết định thành lập bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Với quy mô 500 giường trực thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để chuẩn bị ứng phó cho Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Bệnh viện này được thiết lập tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, là cơ sở 2 của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đây sẽ là nơi tổ chức thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch do các cơ sở y tế chuyển đến.
Đảm bảo kịp thời, an toàn, hiệu quả, tuân thủ theo các hướng dẫn về chuyên môn kỹ thuật của Bộ Y tế.
Dự kiến trung tuần tháng 8 năm 2021, bệnh viện này sẽ đi vào hoạt động.
Song song đó, Bộ Y tế đang tiến hành thiết lập trung tâm hồi sức tích cực tại cơ sở 2 của Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện Bạch Mai tại Hà Nam.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương nhanh chóng nâng công suất giường bệnh, đặc biệt là tại khu vực hồi sức.